Khoảng 12 giờ 10 phút trưa nay 20 tháng 6 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn tại một nhà máy chế biến mủ cao su ở Bình Phước, gây thiệt hại nghiêm trọng.
Tại thời điểm trên, khi công nhân của nhà máy chế biến mủ cao su Thuận Dung có địa chỉ ở thôn Thuận Hòa, xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đang làm việc.
thì phát hiện có hỏa hoạn nên đã thực hiện các biện pháp chữa cháy tại chỗ và kịp thời báo cho lực lượng chức năng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước đã huy động 6 xe phòng cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến tại hiện trường.
Phải mất gần 2 tiếng đồng hồ, ngọn lửa mới được dập tắt hoàn toàn.
Nguyên nhân của vụ hỏa hoạn ban đầu được nhận định là do hỏng bu lông ở đường ống dẫn nóng của lò truyền nhiệt khiến dầu nóng bị bục.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên đã thiêu rụi một góc nhà xưởng và gần 30 tấn cao su thành phẩm bị cháy xém bên ngoài, ước tính thiệt hại lên đến hàng trăm triệu đồng. Hiện lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước đang tiến hành điều tra, làm rõ nguyên nhân chính.
Được biết, lò dầu truyền nhiệt trên được đưa vào hoạt động được khoảng 2 năm.